Tại khu vực cửa biển tỉnh Sóc Trăng, lực lượng chức năng đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã phát hiện tàu Grady Georgie chở 1 triệu lít xăng có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 13 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Hiệp, trú tại Thịnh Long, Hải Hậu, Nam Định làm trưởng thuyền.
Theo lời khai ban đầu, tàu đang vận chuyển khoảng 1 triệu lít xăng nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được tính hợp pháp của số xăng trên.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã kiểm tra và bắt giữ tàu BV 6766 TS.
Đang vận chuyển khoảng 40.000 lít dầu đeo nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh được tính hợp pháp của số dầu trên.